Đợt lũ lụt vừa qua tại tỉnh Quảng Bình đã làm cho hàng nghìn ngôi nhà, các công trình trường học, trạm y tế cũng cùng nhiều giếng nước bị ngập trong biển lũ.
Cùng với đó, các loại chất thải, xác động vật cũng theo nước lũ đổ về thôn và xã, khiến cho nguy cơ cao bùng phát và lây lan các loại dịch bệnh.
Ngôi nhà của bà Cao Thị Lài bị ngập sâu trong nước lũ.
Gia đình bà dùng giếng tự đào để lấy nước sinh hoạt.
Tuy nhiên, chính cái giếng nước này cũng bị lũ nhấn chìm những ngày qua.
Khi nước rút, rác thải bủa vây khắp nơi, môi trường bị ô nhiễm, nguồn nước sinh hoạt dành cho cả gia đình phải trông chờ vào việc hứng nước mưa hoặc là dùng chính nước lũ.
Huyện Minh Hóa là vùng rốn lũ, chịu ảnh hưởng nặng nề nhất của tỉnh Quảng Bình.
Ngành y tế.
Địa phương đã có nhiều biện pháp hỗ trợ bà con phòng chống dịch bệnh, tiêu độc khử trùng, cung cấp nguồn nước sạch cho sinh hoạt.
Tuy nhiên, hiện vẫn chưa đáp ứng hết số lượng nước sạch cần thiết.
Chúng tôi đã cử cán bộ của trung tâm y tế, toàn bộ cán bộ nhân viên trung tâm y tế, cán bộ y tế xã và y tế thôn bản về cầm hóa chất đến xử lý trực tiếp nguồn nước tại gia đình cho bà con.
Đồng thời là hướng dẫn bà con cái cách vệ sinh sau lũ và đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Đảm bảo sức khỏe. Đợt lũ vừa qua là đợt lũ đầu tiên trong năm 2000.
Bà con cần thay đổi tập quán chăn nuôi, xử lý rác thải sinh hoạt để tránh ô nhiễm môi trường, làm tăng nguy cơ phát sinh dịch bệnh sau mưa lũ.